Nhằm ủng hộ ngành thủy hải sản của nước nhà, người dân Nhật Bản đã tăng cường mua hải sản từ ba vùng của Nhật Bản bị ảnh hưởng bởi thảm họa sóng thần và hạt nhân.
Vấn đề an toàn hải sản đang là chủ đề được nhiều người dân ở Nhật Bản quan tâm sau khi Nhật Bản đã xả nước thải đã qua xử lý từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra biển.
Trung Quốc đã cho dừng nhập khẩu toàn bộ thủy hải sản từ Nhật Bản.
Theo các tiểu thương tại chợ cá đầu mối ở Tokyo thì khối lượng thủy hải sản xuất khẩu từ Nhật Bản sang các nước châu Á đã giảm một nửa.
Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA khẳng định nồng độ chất phóng xạ tritium trong nước thải xả ra biển từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima dưới mức dự kiến và không gây nguy hại đối với người dân.
Hàn Quốc cũng xác nhận mức độ phóng xạ trong nước biển quanh quốc gia này vẫn ở.